Bệnh viện Việt Đức vừa ghép thành công ca ghép gan từ nguồn cho sống cho một bệnh nhân nữ 15 tuổi.
Việc ghép gan tại đây đã trở thành kỹ thuật thường quy, nhưng ca ghép này là một kỳ tích bởi bệnh nhân đã trong tình trạng hôn mê gan, sự sống chỉ còn trong gang tấc.
Bệnh nhân nữ 15 tuổi ở Tĩnh Gia, Thanh Hóa bị suy gan cấp.
Trên nền bệnh gan mãn tính, xơ gan đã hôn mê gan độ 3, dù đã được hồi sức lọc gan, thay huyết tương, nhưng nếu không được ghép gan, bệnh nhân sẽ tử vong.
Trước ca bệnh đe dọa tử vong, gia đình bệnh nhân quyết định xin con về để chờ chết.
Tuy nhiên, các bác sĩ tại đây đã xét nghiệm gan của người bố để đo chỉ số hòa hợp và quyết định ghép gan cho bệnh nhân đang trong tình trạng thập tử nhất sinh.
Nếu như mà cái việc ghép gan cho cháu mà thất bại thì như là.
Sẽ ảnh hưởng đến cả một cái tính mạng và cái sức khỏe của bố cháu nữa.
Thành thử ra là khi mà quyết định thì chúng tôi rất là có thể nói rằng là một cái đòn cân não và đã phải hội chẩn rất nhiều.
Ca ghép được tiến hành trong 9 giờ, sử dụng phương pháp ghép gan bán phần từ người hiến khỏe mạnh là bố bệnh nhân.
Nửa gan phải của người bố được cắt khoảng 60% thể tích gan của người hiến và ghép cho bệnh nhân.
Sau 5 ngày, tình trạng của bệnh nhân đã ổn định.
Bệnh viện và các tất cả giáo sư và tiến sĩ.
Đã giúp đỡ gia đình và cứu sống tôi trở lại với gia đình.
Thay mặt gia đình thì gia đình xin cảm ơn.
Đây là bệnh nhân nặng nhất trong 36 ca được ghép gan tại Bệnh viện Việt Đức.
Bởi các chỉ số sinh tồn đều ở mức thấp nhất, rối loạn đông máu rất nặng.